Nhằm nâng cao hiệu quả kinh tế cũng như là phát triển bảo vệ rừng.
Nhiều năm qua, tỉnh Tuyên Quang đã thực hiện mô hình liên doanh liên kết trong trồng rừng.
Giữa các công ty lâm nghiệp với người dân.
Mô hình đã và đang mang lại lợi ích thiết thực cho người dân cũng như là doanh nghiệp.
Cùng với việc hỗ trợ cây giống, công ty cổ phần nguyên liệu giấy An Hòa.
Tại xã Vĩnh Lợi, huyện Sơn Dương còn hỗ trợ người dân toàn bộ chi phí thiết kế kỹ thuật.
Đồng thời cử cán bộ phối hợp với Ủy ban nhân dân các xã, trưởng các thôn bản tổ chức tuyên truyền.
Vận động các hộ gia đình đăng ký tham gia trồng rừng nguyên liệu giấy.
Trong 2 năm 2016 2017, công ty đã hỗ trợ hơn 5,3 triệu cây giống cho 1.300 hộ dân.
Tại các huyện Chiêm Hóa, Hàm Yên, Sơn Dương, Yên Sơn và thành phố Tuyên Quang.
Chúng tôi cũng khuyến khích dân là chúng tôi sẽ cho cây và sẽ đến lúc thu hoạch.
Thì sẽ bán ủng hộ cho công ty cổ phần giấy An Hòa để người ta có nguồn nguyên liệu để ổn định sản xuất và kinh doanh. Cái chính sách là tạo điều kiện cây giống là một cái, thứ hai là tiền thì cứ đến đâu mà ra đến cân đong đo đếm đầy đủ ra.
Các công ty lâm nghiệp trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang còn thực hiện nhiều hình thức liên doanh.
Liên kết với công nhân, người dân trồng.
Chăm sóc và bảo vệ rừng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Tuyên Bình đang có hơn 1.250 hectare rừng.
Liên kết với công nhân và các hộ dân ở địa bàn 6 xã của huyện Yên Sơn.
Khi có cái cơ chế trồng rừng liên doanh.
Thứ nhất là công ty cũng đã giảm được một lượng lớn cái nhân công về công tác quản lý bảo vệ.
Thứ hai nữa là chất lượng rừng được nâng lên.
Khi liên doanh thì người dân cũng coi đó là một cái sản phẩm.
Cũng như là cái tài sản của mình lên.
Về cái công tác trồng và chăm sóc rừng là được tốt hơn.
Từ đó mà chúng tôi cũng đã tạo được cái công ăn việc làm cho các hộ thêm cho các hộ nhân dân.
Cái lợi ích mà cái việc liên kết giữa các cái nhóm hộ và các hộ gia đình với các công ty.
Thì có thể đem lại cái lợi ích rất là hiệu quả.
Cụ thể là diện tích rừng trồng hàng năm là đều tăng.
Và cái giá trị về mặt kinh tế trong cái thu nhập của người dân là được nâng lên.
Phá vỡ cái thế độc quyền.
Trước đây thì có thể là nói là có một đơn vị thu mua thôi.
Thì rõ ràng là người dân không có sự lựa chọn.
Hiện nay là khi thực hiện liên kết theo chuỗi này thì có rất là nhiều sự lựa chọn.
Đặc biệt là công ty chế biến, các công ty chế biến.
Và trọng tâm của cái việc cải thiện cái mối liên kết này.
Và đem lại hiệu quả về mặt kinh tế, về mặt xã hội.
Thì người dân là người được hưởng lợi đầu tiên.
Chính sách hỗ trợ cây giống trồng rừng và liên doanh.
Liên kết trồng rừng giữa công ty.
Và người dân đã góp thêm động lực để người dân gắn bó lâu dài, bền vững với rừng.